Sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Phú Yên xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
giữa hai ô tô khách khiến hai người chết, nhiều người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 22 giờ 30 phút tối qua tại km 1334 100, quốc lộ 1 đoạn qua huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Xe ô tô khách do anh Lê Hồng Quang, trú tại tỉnh Bình Định điều khiển, chạy theo hướng Nam Bắc.
Đã va chạm với xe ô tô khách do anh Đỗ Tấn Quý, sinh năm 1977, trú tại tỉnh Quảng Nam điều khiển theo chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến một hành khách tử vong và nhiều người bị thương, phải đưa vào bệnh viện đa khoa tỉnh Phú Yên cấp cứu điều trị.
Trong đêm qua, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên đã huy động toàn bộ bác sĩ, điều dưỡng các khoa tiếp nhận phân loại bệnh nhân để cứu chữa.
Cho đến sáng ngày hôm nay, có một nạn nhân đã tử vong.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên đang tập trung khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.